Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương tổ chức tổng kết 15 năm ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2030.
Trong giai đoạn 2004 đến 2018, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đầu tư cho kết cấu hạ tầng nông nghiệp vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ hơn 18.000 tỷ đồng.
Chiếm 16,4% tổng vốn do Bộ Quản lý, thực hiện chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp theo hướng thâm canh, nâng cao giá trị của sản phẩm cũng như nâng cao chất lượng xây dựng nông thôn mới.